Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin mới nhất về vụ việc sạt lở đất xảy ra tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Vào khoảng 14 giờ ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy 10 thi thể trong vụ sạt lở đất vùi lấp 22 cán bộ chiến sĩ của Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337.
Vào lúc 13 h 40 phút, Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân huyện Hướng Hóa Nguyễn Văn Tư cho biết, địa phương đã huy động thêm 5 máy cào xúc các công trình gần đó đến phục vụ công tác tìm kiếm.
Theo ông Tư, đường Hồ Chí Minh sạt lở chia cắt, các lực lượng phải băng núi để đưa phương tiện đến hiện trường. Trời không mưa, thuận lợi cho công tác tìm kiếm.
Ba thi thể đầu tiên được lực lượng cứu hộ tìm thấy gồm sĩ quan Lê Đức Hải, chủ nhiệm hậu cần Lê Văn Quế và quân nhân chuyên nghiệp Lê Quốc Cường.
Vào lúc 11 giờ 20 phút, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể thứ tư. Danh tính của nạn nhân được xác định là chiến sĩ Cao Văn Thắng.
Vào lúc 12 giờ 15 phút, lực lượng cứu hộ tìm thấy thi thể thứ năm trong vụ sạt lở ở xã Hướng Phùng.
Lực lượng cứu hộ tiếp tục tìm thấy thi thể thứ sáu vào lúc 12 giờ 45 phút, nạn nhân được xác định tên Nguyễn Cảnh Trung.
Gần 13 giờ, tìm thấy thi thể thứ bảy. 5 phút sau, thi thể của nạn nhân thứ 8 được tìm thấy. Và đến lúc 14 giờ 17 phút, thi thể thứ 10 đã được tìm thấy.
Do công tác cứu hộ cứu nạn đang gặp nhiều khó khăn vì đường vào hiện trường có nhiều điểm sạt lở, gây chia cắt, tỉnh đang làm văn bản đề xuất Bộ Quốc phòng điều động trực thăng hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân. Và để cập nhật thêm thông tin cũng như những diễn biến mới nhất trong công tác cứu nạn cứu hộ của lực lượng công an, chúng tôi đã kết nối điện thoại với đồng chí Thiếu tá Nguyễn Thành Nam, Phó đội trưởng Phòng Công tác Đảng và Công tác Chính trị Công an tỉnh Quảng Trị, đang cùng đoàn.
cảnh trường đã được tìm thấy thi thể thứ tám trong vụ sạt lửa ở xã hướng phủng

cảnh trường đã được tìm thấy thi thể thứ mười trong vụ sạt lửa ở xã hướng phủng
cảnh trường đã được tìm thấy thi thể thứ chín trong vụ sạt lửa ở xã hướng phủng
Lễ viếng chính thức bắt đầu.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã gửi vòng hoa kính viếng.
Đoàn Chính phủ do Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn mở đầu lễ viếng.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Trung ương Ban phòng chống thiên tai, đoàn Quân ủy Trung ương, đoàn Quân đội Nhân dân Việt Nam vào viếng.
Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn.
Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu vào viếng.
Tiếp sau đó là đoàn viếng của quân khu 4, đoàn tư lệnh các quân khu, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố và đông đảo các đại biểu, cán bộ, người dân.
Giờ, lễ viếng khép lại.
Các lực lượng thực hiện lễ truy điệu 13 cán bộ chiến sĩ hy sinh tại trạm 67 khi đi cứu hộ thủy điện Rào Trăng Ba.
Nghi lễ di quan được thực hiện.
Lực lượng tiêu binh cẩn trọng đưa các linh cữu từ nhà tang lễ Bệnh viện Quân y 268 ra ngoài.
Theo nguyện vọng của các gia đình, các liệt sĩ đều được đưa về các địa phương Quảng Bình, Nghệ An, Thừa Thiên Huế.
Các anh trở về quê nhà trong hành trình cuối cùng để được an nghỉ trong lòng đất mẹ quê hương.
Tiếp tục thông tin về việc cứu hộ cứu nạn tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Sáng nay, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp với lực lượng công binh tiếp tục triển khai phương án cứu hộ cứu nạn bằng đường thủy.
Ngay từ sáng sớm khi thời tiết có dấu hiệu tạnh mưa, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Thừa Thiên Huế cùng lực lượng công binh đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ, người dân thông thuộc địa bàn sông nước ở địa phương.
Cùng các trang thiết bị chuyên dụng triển khai phương án tiếp cận hiện trường để tiếp tục tìm và đưa các nạn nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba ra bằng đường thủy.
Sau khi bàn bạc thống nhất phương án tác chiến để làm sao cho an toàn, hiệu quả, lực lượng công an, quân đội đã phối hợp đi vào hiện trường vụ sạt lở.
Hiện tuyến đường 71 đang bị sạt lở nghiêm trọng.
Tuy nhiên, trong nhiều ngày nay, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Thừa Thiên Huế vẫn đang nỗ lực tìm cách tiếp cận hiện trường và đưa 24 cán bộ công nhân cùng với hai thi thể ra ngoài.
Cung cấp lương thực, nhu yếu phẩm cho những người ở lại.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong 12 giờ qua, ở tỉnh Quảng Trị đã có mưa đặc biệt to.
Lượng mưa tại Hướng Sơn là 455 mm, Hướng Linh là 448 mm, Gia Vòng là 243 mm.
Lũ trên các sông ở Quảng Trị đang lên nhanh.
mực nước vào lúc hai mươi ba h ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn hai mươi
2020 trên các sông Hiếu tại trạm Đông Hà là 5,16 m, trên báo động 3 1,16 m.
Sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn là 7,38 m, trên báo động 3 1,38 m.
Lũ trên các sông ở Quảng Trị tiếp tục lên nhanh.
Từ 11 h ngày 18 tháng 10 đến 21 h ngày 18 tháng 10, mực nước trên các sông Hiếu tại trạm Đông Hà lên mức 5,7 m, trên báo động 3 1,7 m.
cao hơn đỉnh lũ ngày tám tháng mười năm hai nghìn hai mươi là bốn sáu mươi chín m

Trên sông Thạch Hãn tại trạm Thạch Hãn lên mức 7,7 m, trên báo động 3 1,7 m.
Cao hơn lũ lịch sử năm 1999 0,41 m.
Các sông khác ở Quảng Trị lên mức báo động 3 và trên báo động 3.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, ngập lụt tại huyện Đắk Rông, Hướng Hóa.
Tình trạng ngập lụt sâu, diện rộng ở vùng trũng thấp, khu đô thị tại tỉnh Quảng Trị tiếp tục diễn ra.
Đặc biệt là tại thị xã Quảng Trị, huyện Triệu Phong, Gio Linh, Hải Lăng, Vĩnh Linh, Cam Lộ, thành phố Đông Hà.
Cấp độ rủi ro thiên tai do các sông ở Quảng Trị là cấp 3.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 18 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10.
Ở các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình có mưa to đến rất to, có nơi đặc biệt to, với lượng mưa từ 400 đến 600 mm.
Ở tỉnh Nghệ An là từ 100 đến 200 mm, riêng phía Nam có nơi trên 300 mm.
Trong ngày 18 tháng 10, lũ trên các sông ở Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Tiếp tục lên nhanh, các sông ở Quảng Trị giao động ở mức cao trên báo động 3.
Đêm ngày 18 và 19 tháng 10, trên các sông ở Quảng Bình, Quảng Trị.
Mực nước sẽ vượt lên mức báo động 3, lũ đặc biệt lớn sẽ xuất hiện.
Không ngoại trừ các sông tiếp tục vượt lên mức lịch sử.
Dự báo mưa lũ ở Trung Bộ còn kéo dài trong nhiều ngày tới.
Hiện ngập lụt sâu, lũ quét, sạt lở đất diện rộng đang tiếp tục diễn ra.
Ngoài các khu vực đã và đang bị ảnh hưởng, khu vực Bắc Quảng Bình và tỉnh Hà Tĩnh.
Là khu vực trọng tâm bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi ngập lụt sâu, sạt lở và lũ quét từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 10.
Nguy cơ cao mất an toàn đối với các hồ chứa thủy điện, thủy lợi vừa và nhỏ.
Các hồ chứa sung yếu tại các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Các khu vực miền núi các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam tuy mưa đã giảm.
nhưng nguy cơ sạt lở đất ở vùng núi vẫn rất cao do đất đá đã bão hòa nước và nước rút gây sạt lở bờ sông. Tiếp theo chương trình.
Viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Đào Hoài Thương sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh, xã An Thạnh, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Và đối tượng Nguyễn Văn Thể sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Lợi, xã Thạnh Hải, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre là đối tượng Trương Đình Toản.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại số 96 trên 10B, khu phố 2, thị trấn Chợ Lách, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.